Chiều nay tại phiên tòa phúc thẩm xử vụ sai phạm liên quan cựu Phó Chủ tịch UBND tp Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Tài và đồng phạm.
Tại dự án khu đất 8 12 Lê Duẩn, quận 1, tp hcm, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại tp hcm.
Giữ quyền công tố tại phiên tòa đã nêu quan điểm về vụ án.
Về kháng cáo kêu oan của bị cáo Lê Thị Thanh Thúy, cựu giám đốc công ty Hoa Tháng 5, án sơ thẩm tuyên 5 năm tù.
Viện kiểm sát nhận thấy án sơ thẩm tuyên có cơ sở bị cáo là đồng phạm, bị cáo cũng được hưởng lợi.
Về bị cáo Nguyễn Thành Tài, cựu Phó Chủ tịch UBND tp Hồ Chí Minh, bị án sơ thẩm tuyên 8 năm tù và ba bị cáo còn lại.
Kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Viện kiểm sát ghi nhận các tình tiết giảm nhẹ của các bị cáo, nhưng bản án sơ thẩm đã tuyên phạt các bị cáo.
Dưới khung hình phạt nên không có cơ sở xem xét giảm nhẹ thêm.
Đối với kháng nghị về thiệt hại của vụ án, Viện Kiểm sát cấp cao tại tp Hcm tại phiên tòa phúc thẩm cho rằng.
Kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh là có cơ sở nên đề nghị tòa phúc thẩm chấp nhận.
Chiều nay tại phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án buôn lậu và vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại công ty Nhật Cường, đại diện Viện Kiểm sát bày tỏ quan điểm về các kháng cáo và kháng nghị.
Viện kiểm sát đề nghị.
Tòa cấp phúc thẩm đưa công ty Nhật Cường vào tham gia vụ án với tư cách người có quyền lợi.
Nghĩa vụ liên quan giống như kháng nghị.
Viện kiểm sát không buộc các bị cáo phạm tội buôn lậu phải liên đới nộp lại khoản tiền 221 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính từ hành vi buôn lậu mà nghĩa vụ này thuộc về công ty Nhật Cường.
Ngoài ra, Nhật Cường cũng phải nộp gần 30 tỷ đồng do hành vi sai phạm về kế toán gây ra.
Viện kiểm sát nhận định giám đốc tài chính Nguyễn Bảo Ngọc và kế toán trưởng Nguyễn Thị Bích Hằng.
Chỉ làm công ăn lương, tất cả số tiền đều do ông chủ Huy quản lý điều hành.
Việc tòa sơ thẩm tuyên hai bị cáo liên đới bồi thường là không hợp lý.
Gây ảnh hưởng đến quyền lợi ích hợp pháp của các bị cáo.
Về trách nhiệm hình sự, Viện Kiểm sát chấp nhận đề nghị giảm cho bị cáo Nguyễn Bảo Trung.
Lao động tự do 1 năm tù.
Đối với các bị cáo còn lại, Viện Kiểm sát bác toàn bộ kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của 10 bị cáo còn lại.
Thông tin đến từ Cao Bằng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an huyện Nguyên Bình phối hợp với Công an tỉnh Cao Bằng.
Vừa bắt giữ đối tượng Đặng Phụng Hiền, huyện Nguyên Bình về hành vi giết người.
Theo thông tin ban đầu của vụ án, ngày 25 tháng 11, Hiền gọi điện cho anh Trần Văn Tuyên làm nghề bán sắt vụn.
Để bán hai chiếc nồi nhôm kiếm tiền mua ma túy sử dụng.
Đến trưa cùng ngày, bực tức vì anh Tuyên tự ý xông vào buồng ngủ nhà mình để tìm đồ đạc nên hai bên đã xảy ra cãi vã.
Hiền đã lấy một dao chém một nhát vào vùng đầu của anh Tuyên, khiến cho mũ bảo hiểm của nạn nhân vỡ thành nhiều mảnh.
Đối tượng sau đó tiếp tục rượt đuổi và chém thêm một nhát vào vai nạn nhân.
Sau đó đối tượng quay lại lấy xe máy của nạn nhân mang đi bán lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Sau gần một ngày lẩn trốn tại khu vực núi cao của thị trấn Tĩnh Túc, đối tượng đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Bánh heroin là tang vật mà công an tỉnh Lào Cai vừa thu giữ được sau khi phá thành công chuyên án bắt giữ ba đối tượng mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Chuyên án này được thực hiện trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm ma túy trên tuyến biên giới Tây Bắc năm 2023.
Tiến hành đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ ngày 25 tháng 11, khi phát hiện đối tượng Thảo A Sì trú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên điều khiển xe ô tô tải tới khu vực xã Cốc San, thành phố Lào Cai.
Các tổ công tác đã tiến hành truy đuổi bắt giữ thành công đối tượng cùng với toàn bộ tang vật là 40 bánh heroin.
mở rộng điều tra trong đêm ngày hai mươi năm dạng sáng ngày hai mươi sáu tháng mười một cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh lào cai đã ra lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với tráng xe ô tô tải
Công an tỉnh Lào Cai đã ra lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với Tráng Xeo Sang và Ma Xeo Quáng cùng chú tại huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng xác định Thảo A Sì nắm giữ vai trò trọng yếu trong đường dây ma túy từ Lào về Điện Biên và có mối quan hệ phức tạp tại tỉnh Lào Cai và đang tiếp tục mở rộng điều tra. Ngay sau khi chuyên án được triệt phá, lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, giám
công an tỉnh lào cai đã ra lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với tráng xe ô tô tải và có mối quan hệ phức tạp tại tỉnh lào cai về hành vi mua bán trái phép chất ma túy

Chiều ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa phối hợp với đội Cảnh sát Hình sự Công an quận 1, Công an quận 10 và Công an quận 4 bắt giữ các đối tượng gồm Nguyễn Ngọc Tài sinh năm 1991, Nguyễn Chính Thiêm sinh năm 1993, Nguyễn Quốc Hưng sinh năm 2005 cùng ngụ quận 4, Nguyễn Văn Sơn sinh năm 1970 ngụ quận 7 để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
cụ thể vào chiều tối ngày hai mươi hai tháng mười một năm hai nghìn hai mươi
Năm 2021, Tài giả làm gái mại dâm đến công viên 23 tháng 9 quận 1 và mồi chài được một khách mua dâm.
Do đã bàn bạc trước nên trong lúc Tài thỏa thuận giá bán dâm thì các đối tượng còn lại sẽ tìm cách lấy trộm xe của khách.
Tuy nhiên, do khách khóa cổ xe nên đối tượng không lấy trộm được.
Chúng tiếp tục dẫn dụ khách đến một khách sạn trên địa bàn quận 10 để tìm cách lấy trộm chìa khóa xe.
Trong lúc người khách mua dâm đang tắm thì Tài lấy trộm chìa khóa xe đưa đồng bọn lấy xe tẩu thoát.
Sau khi thực hiện hành vi mua bán dâm xong, Tài nhanh chóng rời đi.
Các đối tượng mang chiếc xe trộm được đến một tiệm cầm đồ trên đường Nguyễn Thị Tần, phường 2 quận 8 để cầm lấy tiền tiêu xài.
Đến chiều qua, ngày 26 tháng 11, lực lượng cảnh sát hình sự đã phát hiện băng nhóm trên tại công viên 23 tháng 9 nên mời về làm việc.
Tại trụ sở công an, các đối tượng khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Chúng cho biết thường hoạt động tại khu vực trung tâm tp hcm.
Đối tượng chúng nhắm đến chủ yếu là người nước ngoài, nhưng do tình hình dịch bệnh Covid-19, khách nước ngoài không du lịch tại Việt Nam.
Nên băng nhóm này chuyển sang giàn cảnh khách Việt Nam để chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp với Công an thành phố Đồng Hới và các phòng nghiệp vụ.
Phá thành công chuyên án tín dụng đen với lãi suất lên tới 365% một năm.
Bắt giữ hai đối tượng gồm Lương Minh Ngọc và Nguyễn Thái Quý về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Điều đáng nói trong vụ án này, các đối tượng đã dùng hình ảnh nhạy cảm của người vay để thế chấp nếu như không có tài sản giấy tờ tùy thân để cầm cố.
Và đây là chiêu thức mới được các tổ chức tín dụng đen sử dụng để trục lợi, cần phải được triệt xóa.
Sau khi trao đổi qua mạng xã hội với nhóm đối tượng Lương Minh Ngọc và Nguyễn Thái Quý để muốn vay một món tiền để giải quyết việc riêng.
Các đối tượng đã đồng ý cho một người phụ nữ ở thành phố Đồng Hới vay số tiền gần 100 triệu đồng.
Với các điều kiện là lưu ký giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sau khi hoàn thành các thủ tục, các đối tượng đã chuyển cho nạn nhân số tiền 75 triệu đồng.
Tuy nhiên, vì cần tiền nên nạn nhân muốn vay thêm, các đối tượng chuyển tiếp cho nạn nhân vay hơn 10 triệu đồng nữa.
Và cắt lãi trước với lãi suất được tính từ 180% đến 365% một năm.
Sau thời gian, khi nạn nhân chưa có điều kiện để trả, các đối tượng ép buộc nạn nhân làm thủ tục sang tên quyền sử dụng thửa đất mà nạn nhân đã cầm cố trước đó.
tuy nhiên vì cần tiền nên nạn nhân muốn vay thêm các đối tượng ép buộc nạn nhân làm thửa đất mà nạn nhân đã cầm cố trước đó
sau thời gian khi nạn nhân chưa có điều kiện để trả các đối tượng ép buộc nạn nhân làm thửa đất mà nạn nhân đã cầm cố trước đó